Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ tỉnh Quảng Ngãi đã xác định được nguyên nhân khiến 9 nam sinh chết đuối ở sông Trà Khúc sau nhiều ngày khám nghiệm hiện trường và làm việc với các nhân chứng.

Người lớn tới nơi thì các nam sinh đã chìm dưới sông. 9 thi thể nam sinh sau đó được tìm thấy và đưa lên bờ.